Và các bạn theo dõi bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân với những nội dung chính sau đây. Sáng nay, Quốc hội thảo luận ở tổ về việc phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương và các văn kiện liên quan. Truông Bồn, địa chỉ đỏ về truyền thống anh hùng của dân tộc. Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên chỉ đạo siết chặt khai thác cát trên sông Ba. Trong phần tin quốc tế, tìm thấy bộ phận hạ cánh của máy bay gặp nạn tại Indonesia. Đại hội đồng Liên Hợp Quốc kêu gọi bãi bỏ lệnh cấm vận Cuba. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay mùng 2 tháng 11, Quốc hội thảo luận tại tổ về Hiệp định Đối tác Toàn diện Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Đây là văn kiện quan trọng góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế Việt Nam trong tình hình mới. Trước khi Quốc hội thảo luận tại tổ, các đại biểu đã nghe Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đọc dự thảo tờ trình phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP cùng các văn kiện liên quan, báo cáo của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Đối ngoại của